Thưa quý vị, vào ngày hôm qua 27 tháng 9, Thiếu tướng Nguyễn Phi Hùng, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an cho biết đã yêu cầu Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với cơ quan hữu quan để xác minh làm rõ vụ bà Hà Thúy Linh, 45 tuổi, là giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Linh, Phó Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp trẻ tỉnh Lâm Đồng chết, nghi bị sát hại tại Trung Quốc.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Phi Hùng, thông lệ khi xảy ra các vụ án mạng ở nước nào thì lực lượng công an của nước đó sẽ thực hiện các việc điều tra.
Và ông cũng cho biết thêm là sau khi nắm được tình hình việc bà Hà Linh tử vong ở Trung Quốc, cùng với nhiều thông tin khá phức tạp, từ ngày 25 tháng 9, Tổng cục Cảnh sát đã giao cho Cục Cảnh sát Hình sự nắm tình hình. Trước mắt sẽ chờ các thông báo từ cơ quan công an Trung Quốc và sau đó sẽ có các bước phối hợp cần thiết.